Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là một thông tin đến từ Sơn La.
Vào khoảng 21 h ngày 10 tháng 4 tại khu vực bản Săn Cài, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Tánh A Chia sinh năm 1978, trú tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 5.600 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Chia khai nhận lấy số ma túy trên tại khu vực biên giới để mang về bán kiếm lời.
Trong lúc đang thực hiện hành vi mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Liên quan đến những sai phạm được cho là nghiêm trọng tại quán karaoke XO Farong ở quận 12 tp hcm của đại gia Phúc XO.
Đến sáng nay ngày 11 tháng 4, Công an tp Hcm và các đơn vị.
Nghiệp vụ mới cơ bản hoàn tất quá trình khám xét nhà riêng và các phòng hát nơi phát hiện gần 100 người sử dụng ma túy.
Theo đó, sau khi khám xét nhà riêng của Trần Ngọc Phúc, chủ quán karaoke XO Farong.
Người được biết đến là đại gia đeo nhiều vàng nhất Việt Nam trên mạng xã hội.
Liên tục từ tối ngày mười tháng 4 đến dạng sáng nay, Công an tp Hcm và các đơn vị.
Nghiệp vụ đã phong tỏa quán karaoke để tiến hành khám xét, thu thập tài liệu chứng cứ.
Bước đầu công an xác định Phúc có liên quan đến việc tổ chức sử dụng ma túy.
Trong cơ sở kinh doanh. Tuy nhiên, công an vẫn đang tiếp tục lấy lời khai những người liên quan.
Để xác định rõ hành vi cụ thể. Trước đó vào khuya ngày 19 tháng 4.
Công an tp hcm và đoàn liên ngành văn hóa xã hội phát hiện gần 100 người có biểu hiện sử dụng ma túy.
Trong 6 căn phòng của karaoke XO Farong, nhiều trường hợp dương tính với ma túy.
Trong đó có 30 nữ nhân viên của quán. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên vừa kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm Hoàng Thị.
Hiền sinh năm 1969, trú tại thôn Yên Vĩnh, xã Dạ Trạch, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Về tội vi phạm quy định khám bệnh và chữa bệnh.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên, từ năm 2015 đến tháng 7 năm 2017.
Hoàng Thị Hiền là y sĩ công tác tại trạm y tế xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đã thực hiện việc khám bệnh chữa bệnh, tiến hành nong giãn và vệ sinh bao quy đầu cho bệnh nhân.
Trái quy định, không có giấy phép hoạt động, không có đủ trình độ chuyên môn và không đảm bảo.
Vệ sinh vô khuẩn dụng cụ khi khám chữa bệnh. Kết quả trưng cầu giám định tại Viện Vệ sinh.
Dịch tễ trung ương đối với những vật dụng Hoàng Thị Hiền dùng để nong giãn bao quy đầu cho bệnh nhân.
Cho thấy phát hiện virus gây bệnh sùi mào gà. Trong quá trình làm thủ thuật, Hoàng Thị Hiền dùng.
Chung panh, kéo kim loại cho nhiều bệnh nhân khác nhau mà không sát khuẩn theo đúng quy trình.
Hậu quả đã làm lây nhiễm bệnh sùi mào gà cho 117 cháu nhỏ. Kết thúc phiên tòa sơ thẩm.
Tòa tuyên phạt Hoàng Thị Hiền 10 năm tù giam, đồng thời phải bồi thường thiệt hại cho các bị hại.
Với tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng. Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa không chế một đối tượng.
Dùng dao chém bố mẹ đẻ trọng thương. Đối tượng được xác định là Tô Văn Hào. Tại thời điểm bị bắt.
Giữ Hào không kiểm soát được hành vi, có biểu hiện nghi mắc bệnh tâm thần.
Do sử dụng nhiều rượu trong thời gian dài. Trước đó, Hào bất ngờ dùng dao tấn công bố ruột khiến.
Nạn nhân bị thương nặng. Bị con trai đuổi chém, bố của Hào đã bỏ chạy và chi hô mọi người. Ngay.
Thì tiếng kêu cứu mẹ của Hào đã chạy vào can ngăn và cũng bị con trai chém trọng thương. Hậu quả.
Vụ việc đã khiến cho hai người bị thương nặng và phải đưa đến viện cấp cứu.
Vâng, vụ việc lại một lần nữa là lời cảnh báo cho những gia đình đang có người thân có biểu hiện.
Nghi mắc bệnh tâm thần, loạn thần cần phải chủ động đưa đi bệnh viện để điều trị chữa bệnh.
Thời cần phải nâng cao cảnh giác nên báo cho lực lượng công an và chính quyền địa phương biết tình.
Trạng tâm lý bất ổn của người thân để phối hợp có các biện pháp phòng ngừa hậu quả xấu có thể.
Xảy ra cho gia đình và xã hội. Còn tại Phú Yên, hai đối tượng là Hồ Trọng Lay và Nguyễn Văn Thuận.
Cùng chú tại xã Hòa Quang Bắc, huyện Phú Hòa, vừa bị công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên điều tra.
Về hành vi cố ý gây thương tích. Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 30 tháng 3, sau khi ăn nhậu xong, Thuận.
Về nhà Lay để ngủ thì gặp Võ Văn Quế trú tại tỉnh Đắk Lắk. Tại đây cả hai đã lời qua tiếng lại.
Sau đó Quế bỏ ra về. Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, Lay về nhà nghe Thuận kể lại việc có mâu thuẫn với.
Quế. Nghe xong, Lay chạy vào nhà lấy hung khí rồi cả hai điều khiển xe đến nhà trọ của Quế. Thuận.
Đã dùng dao chém vào vai của Quế, còn Lay dùng chân đá vào vùng mặt. Kết quả giám định.
Võ Văn Quế bị thương tích 12%. Một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn.
Thua bằng tiền trực tiếp qua mạng internet tại ấp Phú Hữu, xã Cẩm Sơn, huyện Mỏ Cầy Nam.
Tỉnh Bến Tre đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre phối hợp cùng với công an huyện.
Mỏ Cầy Nam bắt quả tang. Vụ việc vừa xảy ra vào chiều qua ngày 10 tháng 4.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ hơn 50 triệu đồng, 17 điện thoại di động.
Các loại, 15 xe mô tô, một máy tính xách tay, một tv và nhiều thiết bị khác có liên quan.
Hai mươi đối tượng có liên quan đã bị mời đến cơ quan công an để làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận vào thời điểm trên, Phạm Văn Đua sinh năm 1986.
Chú tệ xã Cẩm Sơn, huyện Mỏ Cầy Nam đến quán nước của chị Huỳnh Thị Nguyệt Ánh.
Chú cùng địa chỉ để chơi. Tại đây thì Đua đã mở trang sv388com để xem đá gà qua mạng.
Và được sự đồng ý của chị Ánh, Đua đứng ra làm cái, rủ dê các đối tượng khác cùng tham gia.
Sát phạt và thuê Nguyễn Văn Sơn phụ trung chi cho các đối tượng. Sau khi đã đá được 8.
Trận trực tiếp qua quan sát màn hình tv thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Tại Bắc Giang mới đây đã xuất hiện một đối tượng giả danh bộ đội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Trọng Đài sinh năm 1957, trú tại thôn Dị Chế.
Xã Dị Chế, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng.
Tỉnh Bắc Giang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận thường xuyên lang thang lưu động trên những chuyến xe Bắc Nam.
Hay những chuyến xe trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, Hải Dương, Hà Nội để bắt chuyện, làm quen và giả danh.
Là giảng viên trường quân sự quân khu 7 có khả năng xin được việc làm lương cao, chi phí thấp.
Bằng thủ đoạn trên, Đài đã lừa đảo của anh Nguyễn Văn Chính ở thôn Toàn Thắng, xã Lão Hộ, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Với số tiền trên 5 triệu đồng.
Khi đang tiếp tục dùng chiêu trò lừa anh Chính thì đã bị anh Chính báo cho công an bắt giữ.
Khám xét tại phòng trọ của đối tượng, lực lượng công an đã thu được một số trang phục xuân hè, thu đông của quân đội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ai là bị hại của vụ án trên.
Liên hệ trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang theo số điện thoại 0988 055 188 để phối hợp giải quyết.
Mua phải vàng giả từ phía khách hàng là một trong những rủi ro mà các chủ cửa hàng vàng phải đối mặt.
Nếu chỉ bằng mắt thường hay các phương pháp thủ công hiện nay thì không thể phân biệt được vàng giả và vàng thật.
Hàng loạt cửa hàng vàng tại Quảng Ngãi vừa sa bẫy chiêu trò của các đối tượng lừa đảo.
Sử dụng vàng giả, mạ vàng thật, có đóng logo số hiệu vàng uy tín, nổi tiếng rồi đem đến các cửa hàng vàng để bán.
Và do vàng giả được làm tinh vi nên là dù đã kiểm tra, các chủ tiệm vàng vẫn không phát hiện.
Qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi nhận định xã Bình Hòa là địa phương trong huyện có số tiệm vàng bị các đối tượng lừa bán vàng giả nhiều nhất. Này cái da chị bị này nha, chị nói em nghe, nó vô nó bấn dần cho chị và thôi chị thấy cái thẻ.
Này quen quen, chị cứ bẻ cái mắt vòn vậy nè, chị bẻ mắt vòn vòn rồi nó mềm, em hiểu không? Đó, chị mới lấy chị coi, lấy hôm đó chị coi chị đi rồi chị thử, chúng mắt xích vô thì nó vẫn trả lại màu vòn em ơi. Cái của chị là không phải giòn rõ hết, nhưng mà cái của chị là nó, chị đưa thẻ thử rồi, chị đi thử tuổi rồi là cái đây là ở trong là bọt, ở trong là dây bọt, mà vòn ố ngoài của chị có vòn. Thì chị cũng tình thiệt là chị cũng mua, mà trong khi là mua một cái khâu đây là hàng.
đó chị mới lấy chị co lấy một đúng hông đó chị co chị đem lại chị thử chúng bắt xích vô thì nó vẫn cả lại màu vàng
cái của chị thì chị đưa thẻ thử rồi chị thử thử rồi nè cái đây là á trang là bọc á trang là dây bọc mà vòng ở ngoài chị có vòng
thì chị cũng tin thiện là chị cũng mua

hàng một xíu chính á với lại một cái dai là nano